Bộ Y tế cần chỉ đạo các đơn vị thực hiện đẩy mạnh thủ tục thanh toán không dùng tiền mặt các dịch vụ y tế, rà soát lại quy trình, thủ tục hành chính trước khi đẩy lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Ưu tiên đưa lên cổng dịch vụ công những dịch vụ có nhiều hồ sơ.
Về vấn đề thẻ y tế, ngành y tế giao cho một đơn vị chủ trì, không bắt người dân phải kê khai quá nhiều lần khi đi khám chữa bệnh.
Mỗi thẻ có một mã số và phải bảo đảm độ bảo mật như ngân hàng.
Chuyển sang các thông tin về khắc phục hậu quả thiên tai.
Thưa quý vị, chiều tối nay, Trung tá Phan Thắng, Phó Chỉ huy trưởng, Tham mưu trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tuyến đường độc đạo 71 đi vào thủy điện Rào Trăng Ba đã được thông suốt.
Đây là điều kiện thuận lợi để ngày mai ngày 18 tháng 11, cơ quan chức năng đưa các phương tiện máy móc và lực lượng cứu hộ tiến vào hiện trường.
Tìm kiếm 12 công nhân đang mất tích.
Trước đó, do ảnh hưởng của cơn bão số 13, tuyến đường 71 từ xã Phong Xuân, huyện Phong Điền đi đến thủy điện Rào Trăng 4 đã xuất hiện khoảng 5 điểm sạt lở.
Cản trở việc di chuyển lên thủy điện Rào Trăng Ba.
Ngày hôm nay tận dụng thời tiết thuận lợi, tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động nhiều phương tiện, máy móc và nhân lực để khắc phục các điểm sạt lở này.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, trên tuyến quốc lộ 40B đoạn qua xã Trà Gion vừa xảy ra sạt lở mái ta luy.
Làm đất đá tràn xuống mặt đường gây ách tắc giao thông.
Vụ sạt lở đất xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa nay tại km số 110+600 tuyến quốc lộ 40B với chiều dài khoảng 25 m, chiều cao 8 m, khiến giao thông bị chia cắt.
Nhận được thông tin, Công an huyện Nam Trà My đã cử lực lượng đến hiện trường điều tiết, bảo đảm an toàn giao thông.
Địa phương cũng đã huy động lực lượng và phương tiện đến khắc phục sạt lở nhằm sớm thông tuyến cho nhân dân đi lại.
Thưa quý vị.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công Thương đã đến kiểm tra tại nhà máy thủy điện Thượng Nhật thuộc Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện miền Trung Việt Nam.
Đây là nhà máy thủy điện có hành vi bất chấp an toàn vùng hạ du, cố tình không tuân thủ quy định điều tiết điều hành của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế trong việc xả nước trong hồ để phòng tránh thiên tai.
Phóng viên truyền hình Nhân dân hiện tại đang có mặt tại thủy điện Thượng Nhật.
Đây là nhà máy thủy điện mà trong cơn bão 13 vừa qua đã không tuân thủ theo các chỉ đạo của trung ương và địa phương, tích nước trái phép, gây ra những sự lo lắng cho người dân phía hạ du.
Và trong chiều hôm nay thì các đoàn công tác của Bộ Công Thương, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến thị sát tại nhà máy và làm việc với chủ đầu tư.
Sẽ có những cái hình phạt thích đáng với những cái hành vi của các thủy điện.
Nhà máy thủy điện Thượng Nhật thuộc Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện Miền Trung Việt Nam.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho phép tích nước.
Thử nghiệm trong 90 ngày.
Theo giấy phép này thì từ cuối tháng 3 năm 2020, lẽ ra cả năm van xả của thủy điện phải mở hoàn toàn.
Lòng hồ không được tích nước.
Vậy nhưng từ đó đến nay, chủ đầu tư vẫn tích nước phát điện.
Và trong chuỗi ngày mưa lũ vừa qua, Thủy điện Thượng Nhật vẫn cố tình giữ nước khiến Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phải cử lực lượng đến cưỡng chế.
Công ty cũng luôn luôn nghiêm chỉnh chấp hành tất cả các vấn đề về công tác đảm bảo an toàn cho công trình.
Cũng như là thực hiện tuân thủ tất cả các nội dung công điện của tỉnh.
Tuy nhiên trong một số thời điểm mà công ty là sau khi nhận được các công điện.
Công ty cũng phải đảm bảo được là cái vấn đề kiểm tra lại toàn bộ cái hệ thống an toàn của toàn bộ cái công trình.
Sai phạm của thủy điện Thượng Nhật đã gây ra mối lo ngại lớn không chỉ cho chính quyền địa phương và các ngành liên quan.
Ngay sau khi bão tan, các đoàn công tác của Trung ương đã đến kiểm tra.
Yêu cầu thủy điện phải chấp hành nghiêm chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và các quy định về hoạt động thủy điện.
Tuy đã có sự chỉ đạo quyết liệt của từ tỉnh.
Cho đến địa phương như thế nhưng mà chủ đầu tư thực sự là chưa tuân thủ nghiêm các cái chỉ đạo của các cơ quan chức năng tại địa phương.
Mặc dù sai phạm đã rõ nhưng làm việc với các đoàn, chủ đầu tư vẫn cố tình quanh co, báo cáo không trung thực.
Chính quyền địa phương đã công bố tất cả tài liệu chứng minh chủ đầu tư xem thường chỉ đạo của địa phương và sinh mạng người dân vùng hạ du.
Một vài ngày tới, chủ đầu tư thủy điện Thượng Nhật có thể nhận những mức phạt tương ứng với hành vi vi phạm.
Nhưng trên hết vẫn cần một thái độ trung thực từ phía chủ đầu tư.
Có trung thực thì mới thấy sai để sửa, mới có trách nhiệm với cộng đồng.
Thưa quý vị, trường tiểu học Phú Lệ, xã Phú Lệ, huyện miền núi Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Nằm trong lòng hồ thủy điện Hồi Xuân hay bị ngập lụt khi mưa bão.
Các hạng mục công trình cũng đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện địa phương này đã phải di rời 160 học sinh đến nơi khác để học tạm.
Việc đền bù kinh phí xây dựng và di rời đến địa điểm mới do chủ đầu tư công trình thực hiện.
Tuy nhiên, do thủy điện Hồi Xuân đang.
Chậm tiến độ và dừng thi công nên chủ đầu tư dự án chưa có kinh phí để chi trả cho trường.
Dẫn đến việc chưa xây dựng nhà trường ở địa điểm mới.
Huyện Quan Hóa đề nghị tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo chủ đầu tư dự án thủy điện Hồi Xuân.
Sớm bố trí kinh phí xây dựng các công trình công cộng.
Đền bù do ngập lòng hồ, bao gồm 3 trường học, 2 cầu treo, 5 km đường giao thông.
Hai trạm y tế xã và trong đó có trường tiểu học Phú Lệ.
Đợt triều cường vào sáng nay dâng cao khiến đoạn đê bao ở xã Tân Thiềng.
Huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre bị vỡ, làm ngập hơn 20 hectare cây giống sầu riêng và mít.
Của người dân ấp Thiện Mỹ.
Hiện chính quyền và người dân địa phương đang tập trung phương tiện.
Để gia cố hơn 10 mét đê bao bị vỡ.
Chiều cường chiều tối ngày 16 tháng 11 lên nhanh cao đã làm vỡ đoạn đê bao.
Của gia đình anh Nguyễn Văn Ten, ấp Thiện Mỹ.
Đê bao vỡ, nước tràn ngập.
m hai diện tích cây giống sầu riêng của gia đình anh ten.
Và của hàng chục hộ dân trong ấp.
Chiều qua lớn khủng khiếp, lớn là dữ lắm. Lớn thường qua là không bể đây cũng bể khác, qua mấy cái bờ này nó tàn hết. Rồi nó chịu không nổi. Trưa ngày 17 tháng 11, mặc dù triều cường đã rút.
Nhưng nước vẫn còn ngập các vườn cây giống của người dân trong ấp Thiện Mỹ.
Hiện nước rút chậm, khả năng khoảng 3 đến 4 ngày nước mới rút hết.
Người dân muốn bơm nước ra cũng không được.
Vì không có đường thoát nước, nếu nước ngập.
Kéo dài, cây giống sẽ bị rụng lá và chết. Cứu được, ví dụ như mà cây bự còn cứu được số, còn cái số kia nó cũng phải héo, nó cũng phải hư. Cũng như là mất, cũng như muốn mất trắng 70%.
Hiện chính quyền địa phương đang gấp rút gia cố đoạn đê để ứng phó với đợt triều cường trong chiều ngày 17 tháng 11.
Nếu không gia cố kịp thời, đợt triều cường tiếp theo sẽ gây ngập úng thêm các ấp khác, thiệt hại nặng hơn.
Đê nó bị sạt lở thì giờ mình kêu cái chỗ Rube vô rồi gia cố lại liền trong ngày nay. Và trong cái thời gian sắp tới thì sẽ đề xuất cái chỗ huyện tỉnh xin chủ trương và hàng cái dàm lớn ở ngoài á để mình ngăn mặn rồi trữ ngọt luôn. Đợt triều cường từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11 là đợt triều cường kỷ lục cao nhất từ trước đến nay.
Trong đó, chiều cường dâng cao chiều ngày 16 tháng 11 và sáng ngày 17 tháng 11 đã làm tràn bờ.
Sạt lở đê ở một số.
Xã như Hưng Khánh Trung B, Phú Sơn, Vĩnh Hòa, Sơn Định, Long Thới và thị trấn Chợ Lách.
Hiện Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang đợi thống kê từ các địa phương.
Về diện tích cây giống, hoa kiểng, cây ăn trái bị ngập để có hướng khắc phục kịp thời.
các dân xã như hưng khánh trung bê phú sơn vĩnh hòa và thị trấn trợ lách
Trở thành một thành phố 15 phút. Bước đột phá trong điều chế vaccine ngừa COVID-19. Thưa quý vị, Ấn Độ đang xem xét nới lỏng các quy định về đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI từ các quốc gia láng giềng.
Các quốc gia có chung đường biên giới với Ấn Độ, bao gồm cả Trung Quốc, có thể đầu tư trực tiếp vào một số lĩnh vực ở Ấn Độ mà không chịu sự giám sát của chính phủ, với mức vốn đầu tư tối đa là 26.
Một hội đồng gồm các quan chức cấp cao của chính phủ Ấn Độ đang thảo luận về các phương án khác nhau, tiến tới sớm ban hành quyết định nới lỏng các quy định về FDI.
Nhiều năm qua, chính phủ Ấn Độ luôn nỗ lực áp dụng chính sách FDI thân thiện nhằm thu hút dòng vốn của các nhà đầu tư nước ngoài.
Hàn Quốc đang kêu gọi các nền kinh tế thành viên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tích cực chia sẻ thông tin về các chính sách cho phép du khách nước ngoài có việc cần thiết có thể nhập cảnh nhằm tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư, nhất là trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp. Đề xuất chia sẻ thông tin về chính sách du lịch được.
hàn quốc đang kêu gọi các nền kinh tế thành viên của diễn đàn hợp tác kinh tế châu á thái bình dương apec tích cực chia sẻ thông tin về các chính sách cho phép du khách nước ngoài có việc cần thiết có thể nhập cảnh nhằm tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư nhất là trong bối cảnh đại dịch covid mười chín vẫn diễn biến phức tạp

Singapore đã chi 52 tỷ đô la Mỹ từ nguồn dự trữ quốc gia để đối phó với tác động từ COVID-19. Singapore sẽ tiếp tục phải tung ra các gói kích thích kinh tế và xử lý vấn đề sức khỏe cộng đồng trong ngắn và trung hạn.
Trong khi đó, một số lĩnh vực của nền kinh tế như hàng không, du lịch và giải trí đang trong tình trạng tạm ngừng hoạt động. Kinh tế Singapore đã rơi vào suy thoái kỹ thuật trong quý 2 năm 2020 sau hai quý liên tiếp tăng trưởng âm.
Bộ Công Thương Singapore dự báo tăng trưởng cả năm.
2020 của Singapore sẽ ở mức từ âm 7% tới âm 5%.
Paris có kế hoạch sẽ trở thành một thành phố 15 phút, nơi mà bất cứ thứ gì bạn đều có thể tìm thấy trong bán kính đi bộ hoặc đi xe đạp chỉ 15 phút.
Khái niệm thành phố 15 phút thực tế không phải là mới, có thể hiểu đơn giản đó là những cộng đồng tự cung, tự cấp, tất cả các tiện nghi ở xung quanh.
Nhờ đó góp phần giảm ô nhiễm và.
Thẳng. Thị trưởng thành phố Paris mong muốn vào năm 2024, tất cả các con phố đều phải có làn dành riêng cho xe đạp và kiến nghị loại bỏ 60.000 chỗ đỗ ô tô trên phố, As every city in the world talks centralization, Paris is talking about decentralization. thay thế bằng các không gian xanh và sân chơi.
Trong thành phố 15 phút, các tòa nhà sẽ được sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau, ví dụ như là trường học có thể trở thành nơi tổ chức các hoạt động cộng đồng dịp cuối tuần.
And put into place new arrangements. Mục đích của mô hình này là để cắt giảm việc sử dụng xe ô tô, tức là giảm lượng khí thải CO2. She has set up a whole network of cycle tracks.
Chính quyền thủ đô Moscow của Nga sẽ phân bổ 30 tỷ rúp, gần 400 triệu đô la Mỹ trong vòng 3 năm tới cho chương trình tiêm chủng mở rộng ngừa COVID.
1/3 trong số tiền này sẽ được sử dụng ngay trong năm 2021 cho chương trình tiêm vaccine COVID-19 miễn phí dành cho người dân.
Theo Sở Y tế Moscow, các cơ quan chức năng đang tích cực chuẩn bị để đưa vaccine ngừa COVID-19 vào lưu hành dân sự, đồng thời khẩn trương hoàn thiện việc xây dựng mạng lưới cơ sở tiêm chủng.
Theo đại diện Viện Nghiên cứu Gamaleya, việc tiêm vaccine Sputnik V phòng ngừa COVID-19 ở Moscow và khu vực ngoại ô có thể sẽ được bắt đầu trong vài tuần tới.
Để kiểm soát được tình hình dịch COVID-19 ở Nga, ít nhất 70% dân số phải được tiêm chủng, tức là khoảng 100 triệu người.
Hiện ở Nga đã có khoảng 45.000 người thuộc những nhóm có nguy cơ, trong đó có các y bác sĩ được tiêm vaccine Sputnik V.
Trong khi đó, người đứng đầu Ủy ban Olympic quốc tế.
IOC, ông Thomas Bach cho biết các vận động viên tham dự Olympic Tokyo sẽ không bắt buộc phải tiêm vaccine phòng COVID-19.
Việc tiêm vaccine sẽ phụ thuộc vào quyết định của các vận động viên cũng như các cá nhân tham dự Olympic.
Tuy nhiên, IOC sẽ khuyến cáo các vận động viên và những người tham dự Olympic tiêm vaccine phòng bệnh.
Coi đây là sự thể hiện lòng tôn trọng các vận động viên và chủ nhà Nhật Bản.
Vaccine do công ty Pfizer của Mỹ và BioNTech của Đức phối hợp phát triển đã đạt hiệu quả 96.
Vaccine Sputnik V của Nga đạt hiệu quả chín mươi.
Và mới đây nhất, đó là vaccine do hãng Moderna của Mỹ bào chế có hiệu quả tới 94.
Loại vaccine của Mỹ đều được chế tạo bằng công nghệ mới, sử dụng các phân tử được gọi là RNA thông tin.
Một phương pháp chưa từng được chấp thuận trước đây.
Chúng ta hãy cùng tìm hiểu rõ hơn về phương pháp này.
Pfizer và BioNTech dựa trên phương pháp RNA thông tin.
Hay còn gọi là mRNA, cung cấp các chỉ dẫn di truyền để tạo nên các kháng nguyên trực tiếp vào tế bào.
Từ đó biến cơ thể con người trở thành một nhà máy sản xuất vaccine một cách hiệu quả.
Nói cách khác, vaccine dựa trên phương pháp mRNA khiến tế bào con người phát triển một kháng nguyên của virus SARS-CoV-2.
Còn được gọi là protein đột biến trên bề mặt chúng.
Hệ thống miễn dịch sẽ phát hiện những protein tăng đột biến này.
Và phát triển kháng thể chống nhiễm trùng chống lại nó mà không cần tiếp xúc với virus thực sự.
Phương pháp mRNA được ứng dụng lần đầu tiên vào năm 1900.
Nhưng đến năm 2000, cố vấn của chúng tôi, nhà miễn dịch học Drew Weissman.
Và các đồng nghiệp mới phát triển một kỹ thuật để kiểm soát phản ứng viêm.
Qua đó mở đường phát triển cho các loại vaccine an toàn cho người.
Các vaccine hoạt động bằng cách huấn luyện cơ thể nhận ra một số protein đặc trưng được gọi là kháng nguyên.
Vốn được virus và vi khuẩn gây bệnh tạo ra, qua đó kích hoạt hệ thống miễn dịch phản ứng.
Các vaccine truyền thống như vaccine phòng sởi hoặc cúm thường mất khá nhiều thời gian.
Có thể là vài tháng để thực hiện quá trình này.
Trong khi vaccine thế hệ mới cần ít thời gian hơn, chỉ vài tuần, an toàn hơn và hiệu quả hơn.
Kết quả thử nghiệm cao hơn nhiều so với tỷ lệ 60% đến 70% mà chúng tôi kỳ vọng.
Và cũng cao hơn nhiều so với mức 50% mà hầu hết các loại vaccine phòng cúm đạt được.
Tuy nhiên, nhược điểm chính của vaccine theo phương pháp mRNA do Pfizer và BioNTech điều chế.
Là nó phải được bảo quản trong tủ đông chuyên dụng, tức là ở nhiệt độ cực lạnh.
Trong khi vaccine Moderna có thể ổn định ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C trong 30 ngày.
Và có thể được bảo quản đến 6 tháng ở nhiệt độ âm 20 độ C.
Đây là lợi thế để dễ dàng phân phối hơn.
Tôi cho rằng đây là ánh sáng cuối đường hầm.
Cả thế giới đều rất mong mỏi có được vaccine ngừa.

Nhưng đây mới là điểm khởi đầu.
Có rất nhiều điều chúng ta cần phải kiểm chứng chắc chắn như vaccine có hiệu quả bảo vệ trong bao lâu.
Phụ nữ mang thai hay trẻ em sẽ tiêm như thế nào.
Mặc dù dịch bệnh đang khiến chúng ta khốn đốn, nhưng chúng ta vẫn cần sự kiên nhẫn.
Ngày hôm nay, Pfizer và BioNTech bắt đầu thực hiện chương trình tiêm chủng COVID-19 thí điểm tại bốn bang của Mỹ.
Theo kế hoạch cung ứng, hai công ty hy vọng sẽ cung cấp tối đa 50 triệu liều vaccine trên toàn thế giới.
Trong năm 2020 và tối đa 1,3 tỷ liều trong năm hai nghìn hai mươi.
Trong khi đó, vaccine ngừa COVID-19 của Moderna dự kiến sẽ được tiêm theo liệu trình hai mũi.
Mỗi mũi cách nhau 3 tuần với giá dự kiến dưới 25 đô la Mỹ cho mỗi liều.
Theo một thỏa thuận mua của Liên minh châu Âu.
Còn Washington cũng có quyền mua 400 triệu liều vaccine Moderna với giá chưa được tiết lộ.
Chúng tôi dự kiến sản xuất khoảng 20 triệu liều vaccine trong năm nay.
Và sang năm 2021, người dân.
Mỹ có thể tiếp cận được với hơn 1 tỷ liều.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, tính đến đầu tháng 10 vừa qua.
Thế giới đã nghiên cứu phát triển 193 vaccine ngừa covid mười chín.
Trong đó 42 vaccine đang được thử nghiệm lâm sàng.
WHO cũng cảnh báo chỉ riêng vaccine là chưa đủ để chặn đứng đại dịch.
hay đăng kí cho kênh nhé
hẹn gặp lại